Ngoài. Dù được gia đình đưa đi cấp cứu, thế nhưng ông Sơn đã tử vong ngay sau đó. Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 23 tháng 7, tại tầng 30 tòa nhà CT3 The Pride, Tố Hữu, Hà Đông, Hà Nội đã xảy ra một vụ cháy khiến nhiều người dân hoảng sợ chạy ra ngoài. Người dân sống tại tòa nhà cho biết vào khoảng thời gian này có còi báo cháy và mùi khét nồng nặc tại nhiều hành lang. Ngay sau đó mọi người hô hoán và gọi người thân chạy xuống dưới sảnh.
Căn hộ bị cháy nằm trên tầng 30. Khi xảy ra cháy, chủ nhà vẫn ngủ trong nhà, không hề biết xảy ra cháy.
Đến khi nghe thấy chuông báo cháy mới tỉnh giấc và chạy ra ngoài. Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã điều 5 xe đến để tiến hành công tác dập lửa.
Đến khoảng 2 giờ sáng, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành xác minh và giúp người dân trở về căn hộ của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bến Tre vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Thái, tên thường gọi là Nhí, trú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 14 tháng 7, trong lúc dự đám giỗ ở nhà bà Nguyễn Thị Mười là bà ngoại của Thái tại xã Vĩnh Bình, huyện Chợ Lách, thì Thái đã phát sinh mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với ông Nguyễn Minh Phong là cậu ruột của Thái, trú tại địa phương.
Hậu quả làm ông Phong bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu ở bệnh viện. Do bị thương quá nặng, ngày hôm sau ông Phong đã tử vong. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã điều tra và làm rõ, vận động đầu thú và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Phong, sinh năm 1992, trú ở xã Tư Mại, huyện Yên Dũng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, anh Lưu Xuân Tới sinh năm 1991 ở phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang là lái xe taxi của hãng Mai Linh đã chở đối tượng Phong về tỉnh Vĩnh Phúc.
Khi đến khu vực đê Hoàng Phúc, xã Đồng Phúc, đối tượng rút dao đâm nhiều nhát vào hai tay nạn nhân nhằm cướp tài sản của lái xe.
Quá trình vật lộn, chiếc xe mất lái lao xuống ruộng. Tài xế taxi đã nhanh chóng bỏ chạy thoát thân và hô hoán người dân.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phong khai nhận do ăn chơi lười lao động lại nghiện game nên túng thiếu nợ nần, không còn khả năng chi trả.
Trong lúc túng bấn, đối tượng đã lên kế hoạch gây ra vụ cướp táo tợn này.
Từng có tiền án song vẫn liên tiếp gây ra 12 vụ trộm cắp tài sản, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Đối tượng Nguyễn Đức Xuân, trú tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 3 tháng.
Để có tiền tiêu xài cờ bạc, Xuân thường xuyên đón xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây Xuân đi dò la những nhà cao tầng vì sẽ có nhiều tài sản giá trị rồi đột nhập trộm cắp.
Đến đêm ngày 14 tháng 7, khi Xuân đang đột nhập một nhà dân ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bị một tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột vây bắt.
Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ từ giữa năm 2018 đến nay, Xuân đã gây ra 12 vụ đột nhập nhà dân ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy cắp nhiều tài sản như tiền, vàng, máy tính xách tay hay điện thoại với tổng trị giá tài sản trên 200 triệu đồng.
Xuân là đối tượng từng có hai tiền án 6 năm tù giam cùng với tội trộm cắp tài sản.